Thưa quý vị, đến chiều ngày 7 tháng 6, Công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra nguyên nhân một người đàn ông tử vong bất thường tại phường 5 quận Phú Nhuận.
Theo thông tin từ các nhân chứng tại hiện trường, gia đình đã không liên lạc được với người đàn ông.
Trong nhiều ngày qua, đến sáng sớm ngày 7 tháng 6, người nhà đã liên hệ công an phường 5.
Nhờ đến căn nhà người này đang sinh sống tại hẻm 86 đường Thích Quảng Đức để kiểm tra.
Tại đây căn nhà bị khóa cửa, bên trong bốc mùi hôi, nghi có chuyện chẳng lành.
Nên lực lượng công an đã phá cửa vào kiểm tra và phát hiện người này đã tử vong bất thường.
Nhận tin báo, công an quận Phú Nhuận đã có mặt tại hiện trường khám nghiệm.
Điều tra làm rõ nguyên nhân. Vụ việc hiện vẫn đang được điều tra làm rõ.